Hội nghị lần thứ nhất các quan chức cao cấp SOM 1, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC 2019.
Vừa chính thức khai mạc với sự tham gia của các đại biểu đến từ 21 nền kinh tế thành viên.
Việc lần thứ hai đảm nhận vai trò chủ nhà APEC sau hơn 10 năm là một vinh dự lớn đối với nước ta.
Thể hiện sự tiến nhiệm cao đối với bạn bè khu vực và quốc tế dành cho Việt Nam.
Các đại biểu tham dự hội nghị lần này đều đánh giá cao vai trò và những ưu tiên đề xuất của chủ nhà Việt Nam.
Tại các cuộc họp trước thềm hội nghị SOM 1, các đại biểu đã thảo luận.
Sôi nổi và đề xuất nhiều sáng kiến, biện pháp thiết thực, cụ thể nhằm triển khai các ưu tiên của năm.
Có thể kể đến các kế hoạch chiến lược dài hạn về đẩy nhanh việc thực hiện các mục tiêu Bogor.
Về tự do hóa thương mại và đầu tư, phát triển nông thôn thành thị bền vững.
Đào tạo nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số, hợp tác về du lịch bền vững, công nghiệp hỗ trợ.
Thuận lợi hóa thương mại điện tử qua biên giới, phát triển doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Các kiến nghị và đề xuất của các thành viên sẽ được các quan chức cao cấp APEC xem xét cụ thể.
Và thông qua tại hội nghị som 1 trong 2 ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 3.
Các thành viên cũng đề xuất nhiều dự án, chương trình hỗ trợ nâng cao năng lực để tạo thuận lợi cho các thành viên.
Nhất là các nền kinh tế đang phát triển tham gia và tận dụng hiệu quả hơn các cơ hội hợp tác của diễn đàn APEC.
Đoàn Việt Nam đã tích cực, chủ động tham gia và có nhiều đóng góp thực chất cho các quan tâm chung của khu vực.
Về thúc đẩy liên kết kinh tế khu vực sâu rộng hơn, tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Mở rộng kinh doanh, đầu tư, tham gia các chuỗi giá trị toàn cầu, phát triển nguồn nhân lực.
Các đại biểu đến từ 21 nền kinh tế thành viên đều cho rằng Việt Nam có vai trò quan trọng.
Trong quá trình hợp tác và phát triển của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Tôi đánh giá cao sự hợp tác phối hợp của Việt Nam trong việc chuẩn bị các chương trình công tác trong năm APEC hai nghìn hai mươi.
Những ưu tiên của Việt Nam trong đó có ưu tiên về thúc đẩy tăng trưởng bền vững, sáng tạo và bao trùm.
Được đánh giá là phù hợp với chương trình nghị sự của APEC.
Chúng ta đã có một khởi đầu tốt đẹp tại hội nghị som 1.
Hướng tới tuần lễ cấp cao APEC năm 2017 sẽ diễn ra vào tháng 11.
Tôi hy vọng với sự chỉ đạo của chính phủ Việt Nam, chúng ta sẽ có một năm APEC thành công.
Đóng góp của Việt Nam vào diễn đàn hợp tác kinh tế châu Á Thái Bình Dương rất có ý nghĩa.
Việt Nam có rất nhiều kinh nghiệm trong phát triển kinh tế.
Vì vậy nền kinh tế Việt Nam cũng có nhiều đóng góp thực chất vào các chương trình hợp tác của APEC.
Việt Nam cũng đã có nhiều nỗ lực trong công tác tổ chức thành công các cuộc họp nhóm và ủy ban, đặc biệt là SOM 1.
Các nền kinh tế thành viên Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Đặc biệt là các nền kinh tế trong khối ASEAN đều đang cố gắng tạo nên thành công của hội nghị SOM 1 APEC năm 2015.
Các nền kinh tế thành viên đều bày tỏ tin tưởng vào một năm APEC thành công.
Tiếp tục khẳng định là một cơ chế hợp tác liên kết kinh tế hàng đầu ở khu vực.
Góp phần duy trì châu Á Thái Bình Dương là động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế toàn cầu.